Vào ngày 1 tháng 1 vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giam Hoàng Trang Nam.
Chủ nhà hàng Joy, Trung Trong Pin, Cao Phương, Nguyễn Hồng Nhung, Trần Tiến Trung đều là tổng quản lý của nhà hàng Joy vì hành vi môi giới mại dâm.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an quận 1.
Đã tiến hành kiểm tra nhà hàng Joy, qua đó phát hiện nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động mua bán dâm, ghi nhận việc tiếp viên nữ của nhà hàng bán dâm với khách.
Kiểm tra hai khách sạn ở quận 1 và quận 7, công an phát hiện bắt quả tang ba nữ tiếp viên đang bán dâm.
Các nữ tiếp viên khai được quản lý điều đi bán dâm cho khách.
Lo sợ bị bắt giữ nên Hoàng Trang Nam, Cao Phương, Nguyễn Hồng Nhung đã bỏ trốn qua nhiều tỉnh thành.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã bắt giữ được các đối tượng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi môi giới mại dâm, mục đích là để kéo khách, tăng doanh thu lợi nhuận về cho nhà hàng.
Tổng số tiền thu lợi từ hoạt động mại dâm là hơn 20 tỷ đồng.